Xin chào các bạn đang theo dõi tin tức COVID-19 mới nhất trên kênh báo Sức khỏe và Đời sống.
Thưa quý vị, sau câu chuyện mất vị giác khứu giác khi nhiễm COVID-19.
Thì mới đây, người sau khi nhiễm biến thể Omicron lại có triệu chứng đáng ngạc nhiên.
Các bạn đừng rời màn hình và hãy xem đến cuối để biết những triệu chứng cơ bản có thể là dấu hiệu nhiễm Omicron các bạn nhé. Cảm lạnh. Dữ liệu mới nhất cho thấy biến thể Omicron không có các triệu chứng đặc trưng của các chủng COVID-19 trước đây. Theo các nhà khoa học điều hành nghiên cứu triệu chứng COVID-19 của Anh mang tên Joe, có một triệu chứng xuất hiện khi ăn có thể gây ngạc nhiên. Các nhà nghiên cứu dữ liệu Joe đã nhận thấy 50% số người trải qua 3 triệu
các bạn đừng dư màn hình và hãy xem đến cuối để biết những triệu chứng cơ bản có thể là dấu hiệu nhiễm omicron các bạn nhé